Trong không khí hân hoan chào đón Thiên Chúa Giáng sinh và năm mới 2014.
Chiều qua 23 tháng 12, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và chúc mừng giáo xứ chính tòa.
Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh. Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã gửi lời chúc mừng và lẵng hoa.
Tới một số tổ chức và chức sắc tiêu biểu của Công giáo và đạo Tin lành trên cả nước.
Nói chuyện với các vị linh mục, tu sĩ, giáo dân giáo xứ chính tòa và Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh chủ trương chính sách nhất quán của Đảng.
Nhà nước là luôn tôn trọng, bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Đây là nhu cầu chính đáng của người có tín ngưỡng tôn giáo. Đảng, Nhà nước, cấp ủy chính quyền các cấp.
Luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi để đồng bào các tôn giáo nói chung, đồng bào Công giáo nói riêng.
Xây dựng cuộc sống tốt đời, đẹp đạo, phát huy tinh thần yêu nước, sống phúc âm trong lòng dân tộc.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các tôn giáo khác và các tầng lớp nhân dân ngày càng được củng cố, gắn bó chặt chẽ và đã tạo nên một cái sức mạnh to lớn để chúng ta, đất nước chúng ta vượt qua những cái khó khăn thách thức và đã đạt được những thành tựu to lớn trong cái công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước như ngày hôm nay. Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng nêu rõ thực tế trong cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 vừa qua.
Nhiều chức sắc tín đồ Công giáo đã được bầu làm đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Điều đó càng minh chứng Giáo hội Công giáo Việt Nam là bộ phận không thể tách rời của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chung sức đồng lòng cùng các tầng lớp nhân dân xây dựng.

Và cụ thể là đồng bào Công giáo của chính xứ, chính tòa và Tổng giáo phận Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước.
Đồng hành cùng dân tộc, nêu cao những cái mặt tích cực, những cái giá trị nhân văn.
Những cái đạo đức tôn giáo, trách nhiệm công dân đóng góp nhiều hơn nữa.
Vào sự nghiệp xây dựng một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Nhân dịp lễ Noel, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng.
Gửi tới linh mục chính xứ và các vị chức sắc, bà con giáo dân giáo xứ chính tòa.
Và Tổng giáo phận Tp Hcm cùng toàn thể các vị chức sắc tu sĩ.
Và đồng bào Công giáo cả nước lời thăm hỏi ân cần, lời chúc mừng tốt đẹp nhân dịp Thiên Chúa Giáng sinh.